Tỉnh Bình Định đã tổ chức Liên hoan văn hóa cồng chiêng các dân tộc thiểu số lần thứ nhất năm 2015.
Rất đông người dân và du khách đã tới cổ vũ cho các đoàn cồng chiêng.
Tham gia liên hoan có 300 nghệ nhân diễn viên đến từ 9 đoàn của 6 huyện miền núi Trung du trong tỉnh.
Tại liên hoan lần này, mỗi đoàn tự xây dựng một tiết mục trình diễn văn hóa cồng chiêng kết hợp múa xoang phụ họa.
Mang đặc trưng bản sắc của dân tộc mình.
Liên hoan nhằm góp phần bảo tồn, phát huy giá trị không gian văn hóa cồng chiêng của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời là dịp để nghệ nhân cồng chiêng các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh được gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Trong việc phục hồi, truyền dạy và phát huy nghệ thuật cồng chiêng đặc sắc của dân tộc mình.
Liên hoan đã thu hút hàng nghìn người dân trong và ngoài tỉnh tham gia cổ vũ cho các đoàn cồng chiêng.